Được căn nhà tránh mưa tránh nắng là ước mơ của biết bao người nghèo.
Nhưng câu chuyện của 20 hộ dân ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang thì lại không hề vui.
Nguyên nhân là do những căn nhà tình thương đã xây dựng hoàn chỉnh mà tiền hỗ trợ xây dựng nhà vẫn chưa được nhận.
Khiến cho những hộ dân này lâm vào cảnh nợ nần.
Căn nhà khang trang nhưng cửa khóa im lìm.
Ông Trương Văn Sổ ở ấp Trương Bình, xã Trường Long A, huyện Châu Thành A buồn bã cho biết.
Đây là căn nhà của anh Trương Thanh Tùng, con trai ông.
Là hộ nghèo trong xã nên cuối năm ngoái, hộ anh Tùng được xét trao tặng nhà tình thương.
Vui mừng khôn xiết nên anh Tùng nhanh chóng xây dựng nhà.
Nhà xây dựng xong nhưng nguồn tiền hỗ trợ vẫn chưa nhận được khiến anh lâm vào cảnh nợ nần.
Giờ đây hàng ngày vợ chồng anh phải gửi hai đứa con nhỏ sang nhờ ông bà ngoại.
Giữ giúp để vợ chồng anh đi làm thuê làm mướn.
Lúc đó Tây Nam Bộ với có huyện với có xã mới cho là 32 triệu.
Cất phải trong vòng 34 phải cho rồi.
Thì coi như ổng nếu dựng lên thì ổng giải quyết cho nửa, còn nửa 30 tháng 4 là ổng giải quyết luôn.
Rồi cũng đốt hối cất dữ lắm.
Cho nhanh là ông nghiệm thu á.
Có xã vô nghiệm thu hai ba lần rồi mà cũng chụp hình rồi về.
Hẹn hoài bây giờ không biết như thế nào mà chưa có đồng tiền.
Giờ nợ đòi quá trời quá đất, tôi cũng không biết sao mà trả lời với.

Câu chuyện nhà bà Huỳnh Thị Phải, 82 tuổi, cũng lâm hoàn cảnh tương tự.
Già yếu không thể lao động để kiếm tiền trả nợ.
Nên bà Huỳnh Thị Phải đành vay nợ đầu này trả nợ đầu kia.
Vui mừng vì được cấp căn nhà tình thương an dưỡng tuổi già.
Nhưng giờ đây, đối với bà Phải, niềm vui đã bị nỗi buồn nợ nần chen ngang.
Được biết, sau khi Hội hỗ trợ người nghèo Tây Nam Bộ thông qua Ngân hàng Công thương Việt Nam.
Nhận hỗ trợ 20 căn nhà tình thương cho các hộ nghèo trong xã, địa phương.
Đã tiến hành rà soát, xem xét những hộ gặp khó khăn về nhà ở.
Tiến hành lập danh sách trao tặng.

Huyện nhận được văn bản của Ngân hàng Công thương Việt Nam.
Về việc hỗ trợ 20 căn nhà tình thương.
Mỗi căn nhà trị giá 32 triệu đồng.
Khi triển khai chương trình, huyện có mời 20 hộ dân lên nhận bảng tượng trưng 32 triệu đồng.
Tuy nhiên cho tới thời điểm này.
Căn nhà đã xây xong.
Các hộ dân đã vào ở.
Và huyện cũng đã hoàn thành hồ sơ gửi ngân hàng.
Nhưng đến nay vẫn chưa có tiền.
Thì đối với 20 căn nhà này đó thì.
Chúng tôi cũng đã.

Phối hợp với xã.
Rồi phối hợp với đơn vị tài trợ.
Là ngân hàng Công Thương.
Chi nhánh Hậu Giang.
Cũng đã là mời ngân hàng xuống để khảo sát.
Rồi có cái nghiệm thu.
Đến thời điểm này.
Vào khoảng thời gian 15 tháng 6.
Chúng tôi đã.
Làm hồ sơ xong.
Tức là hồ sơ nghiệm thu đó.
Ngân hàng cũng đã nghiệm thu xong vào 15 tháng 6.
Thì hồ sơ chúng tôi cũng đã nhanh chóng.
Gửi về cho ngân hàng.
Để họ thẩm định rồi có cái giải ngân cho bà con.
Thì từ khi gửi hồ sơ đến giờ.
Thì cũng chưa có nhận được cái phản hồi.
Từ phía ngân hàng.
Những hộ dân nghèo ở xã Trường Long A.
Được hỗ trợ xây nhà tình thương.
Đang rất mong các bên liên quan.
Sớm có biện pháp giải quyết.
Để người dân nhận được tiền hỗ trợ làm nhà.
Bởi lẽ, sống trong căn nhà tình thương khang trang.
Mà lại vướng cảnh nợ nần kéo dài.
Thì cuộc sống của người dân.
Vốn đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn.